Từng đôi chim bay đi, tiếng ca rộn ràng, cánh chim xao xuyến gió mùa xuân.
Những câu hát tràn đầy niềm tin hy vọng ấy đã từng vang lên trong ngục tù.
Giữa bom đạn chiến tranh và trở thành ngọn lửa kiên cường nhóm lên trong tim của những người chiến sĩ cách mạng.
Năm qua đi, nhạc sĩ Văn Ký đã để lại gia tài đồ sộ với những ca khúc tràn đầy tình yêu quê hương đất nước con người.
Sự ra đi của ông sẽ là mất mát lớn cho nền âm nhạc Việt Nam. Nhìn lại hơn nửa thế kỷ lao động sáng tạo, di sản âm nhạc mà nhạc sĩ Văn Ký để lại có khoảng 400 tác phẩm gồm ca khúc, ca kịch, nhạc múa và giao hưởng. Nói đến âm nhạc của Văn Ký, một trong những đặc điểm nổi bật là chất trữ tình trong những ca khúc. Dù là những sáng tác để tuyên truyền cho các phong trào hay chính sách của đất nước, nhưng vẫn tạo nên.
Sức hút khiến khán giả tò mò muốn nghe.
Vậy nên từ Tây Nguyên bất khuất, tiến lên thanh niên thế hệ Hồ Chí Minh.
Cô giáo Tày cầm đàn lên đỉnh núi, Trời Hà Nội xanh hay Nha Trang mùa thu lại về.
Tất cả đều mang đến cho người nghe những rung cảm mạnh mẽ, tha thiết, lắng sâu.
Dù đã ra đi, nhưng chắc chắn âm nhạc mà ông để lại sẽ mãi còn lưu trong tâm trí của những người yêu nhạc.
Yêu chất thơ trữ tình của.